Nhiều người dân ở xã Tân Hòa, huyện Tân Châu và xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đang khá bức xúc trước tình trạng có nhiều cư dân đến cư ngụ trên mặt nước Hồ Dầu Tiếng.
Và dựng hàng trăm vó cá khai thác theo kiểu tận diệt, gây cản trở hoạt động giao thông đường thủy trong vài tháng gần đây.
Tại khu vực ven sông Sài Gòn, đoạn qua xã Tân Hòa, huyện Tân Châu, trải dài xuống xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Hiện có rất nhiều vó cá với đủ loại lớn bé được dựng lên kín cả mặt nước.
Bên trong mỗi tròi được thiết kế từ 1 đến 2 máy kéo công suất lớn để kéo vó, gom các luồng cá đi qua.
Ngoài việc khai thác cá theo kiểu tận diệt, các vó cá mọc lên san sát nhau cũng ảnh hưởng không nhỏ đến các hoạt động của tàu thuyền qua khu vực này.
Nhiều lái tàu thường xuyên qua khu vực này đã tỏ ra khá bức xúc trước việc người dân tự ý làm vó cá cảng cả mặt hồ.
Căng dây nhiều như thế thì tụi em chạy vận chuyển thuyền qua thì nó hơi khó khăn.
Thì cái hiện tượng này thì chúng tôi cũng đã được nhận được thông tin.
Và sắp tới thì sẽ tổ chức làm việc cụ thể với công ty khai thác công trình thủy lợi Dầu Tiếng.
Chính quyền địa phương, huyện Dương Minh Châu cùng các cơ quan ban ngành để xử lý cái vấn đề này.
Trong khu vực Hồ Dầu Tiếng, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Tây Ninh đã cấp phép hoạt động bến thủy nội địa.
Cho 12 bến và 4 bến khách ven sông nên mọi hành vi cản trở ngăn cản tàu thuyền qua lại là việc làm trái quy định của nhà nước.